Từ 6 đến 8 tháng tuổi, cân nặng chừng 60 kg trở lại, heo có thịt săn nhiều nạc, màu đỏ sẫm.
Một con heo nặng cỡ đó, nhưng để làm nem chỉ lấy được chừng 15 kg thịt nạc, lọc từ 4 cái đùi.
Thịt được cắt theo chiều ngang chừng 3 cm rồi thái nhỏ để ráo nước.
Sau đó cho vào cối đá để giã thật nhuyễn, dứt khoát không xay thịt bằng máy.
Muốn thịt được nhuyễn, dai giòn, người thợ phải giã liên tục.
Cỡ chừng 20 đến 30 phút. Trong lúc giã, phải gia thêm đường và muối theo một tỷ lệ chính xác và tuyệt đối không được dùng hàn the.
Khi thịt đã chín nhuyễn, người ta ra thêm hạt tiêu và da heo đã xắt nhỏ.
Có hai loại nem, nem tươi và nem chua.
Nem tươi là nem nướng ăn ngay, còn nem chua thì để được lâu.
Những chiếc nem chua nhỏ, xinh vuông vắn.
Được gói bằng lá chuối chát xanh. Miếng nem bên trong được gói bằng lá ổi để hút ẩm và tạo nên một hương vị đặc trưng khó cưỡng.
Nem sau khi gói 3 ngày là có thể đem ra dùng.
Nem chợ huyện có lẽ ngon hơn, hấp dẫn hơn bởi mọi công đoạn đều được làm hoàn toàn bằng tay mà không có sự hỗ trợ của bất cứ loại máy móc nào.
Nem sau khi làm xong sẽ được đóng gói và hút chân không để đem tinh hoa của quê hương Bình Định đến với mọi miền đất nước.
Và làm quà cho cả du khách quốc tế.
Ở Bình Định gọi là độc nhất vô nhị.
Và cái nem này không chỉ những là ở cái lưu hành trong tỉnh mà ngoài tỉnh, thậm chí khách du lịch nước ngoài về đây thì cũng mua một ít về để làm quà.
Nó có giá trị cái năm chợ huyện này là trong ngày giỗ chạp, chạp má, đám cưới tiệc.
Thì người ta mua cái nem chợ huyện này về.
Trước là cúng, sau là mình hậu tang.
Nhưng đặc biệt trong ngày Tết cổ truyền thì nhà nào cũng phải có một ít nem chả chợ huyện.
Để là làm cái món đặc sản để mà cúng và đãi khách.
Chợ huyện thuộc xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Với món nem chả nổi tiếng, ai có dịp qua đây cũng muốn mang cho mình một chùm nem về thưởng thức.
Nem chả chợ huyện thì là nó là một cái thương hiệu rất lâu đời ở tỉnh Bình Định này rồi.
Nó có tiếng tăm và ăn mình thưởng thức thấy đó là rất là ngon.
Và khi mình làm khách sạn, nhà hàng thì mình cũng giới thiệu rất là nhiều khách ra là thưởng thức nem chả chùa Hiền.
Được các khách từ Hà Nội hay Sài Gòn người ta đánh giá là cái nem này rất là tốt, rất là uy tín.
Ở Bình Định có những đặc sản như là nem chợ huyện, bảy nem.
Bánh tráng nước dừa, rượu bầu đá.
Cái món này là gia đình tôi cuối năm là cũng phải mua về để mà cúng ông bà tổ tiên.
Và để tiếp khách trong những ngày Tết.
Đây là những món mà không thể thiếu của mỗi gia đình của tỉnh Bình Định.
Trong mâm cơm để dâng cúng tổ tiên ngày xuân, mỗi nơi đều có một đặc sản quê hương để tỏ lòng thành kính.
Mảnh đất Bình Định cũng ấp.
Ủ chút men nồng ấm để gửi cả tấm lòng vào mâm cơm với bình rượu bàu đá.
Rượu được nấu chủ yếu ở làng Cù Lâm, thuộc xã Nhơn Lộc, An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bàu đá là tên của bầu nước ngày xưa, cả làng dùng chung.
Đây cũng chính là nguồn nước để chưng cất rượu bầu đá.
Muốn có một bình rượu ngon, người nấu phải tuân thủ các yêu cầu nghiêm ngặt về nguồn nước, gạo, men, dụng cụ nấu.
Cộng với kinh nghiệm gia truyền.
Công đoạn nấu rượu vô cùng công phu.
Rượu được nấu bằng đậu xanh.
Nấu một mẻ 5 kg đậu sẽ được từ 3,5 đến 4 lít rượu và phải mất tới 6 giờ.
Công thức đặc biệt riêng thì trước khi nấu là mình chọn gạo là gạo đẹp đó nấu.
Rồi là nếp còn nếp.
Đẹp đó nấu, đậu xanh cũng đậu xanh đẹp đó đặng mà nấu.
Trước khi nấu là nấu vừa cơm chín ngon.
Rồi là khi chín rồi là dỡ ra đỡ cho nguội.
Rồi là giả men ủ vô.
Trong khi ủ là 3 ngày đổ nước.
Rồi 3 ngày sau nữa nấu là 6 ngày ra thành rượu.
Men để ủ rượu phải được giã kỹ cho thật mịn.
Rồi rải thật đều lên đậu đã nấu.
Sau khi rắc đủ lượng men, đậu xanh được cho vào một thùng nhựa đậy kín để ủ.
Trước khi nấu là mình phải chậm cho nó đều lửa, nó nhỏ bình thường.
Rồi là hệ thống làm lạnh lúc nào là cũng phải lạnh.
Là trong đấy là phải rất ngoan thôi chứ không có ngõ nào mà không ngoan được hết á.
Dụng cụ dùng để nấu đều làm bằng sành, thủy tinh và tre.
Nên rượu khi nấu xong.
Có hương vị đặc trưng mà không đâu có được.
Khi bước chân đến Bình Định thì tôi cũng đã nghe tất cả những người đồn đãi về làng nghề của Bình Định này, làng nghề Bầu Đá.
Cho nên tôi tới để mà thử rượu có ngon hay không. Thì trong.
Trong lúc tôi thử thì rượu rất ngon và tăng nồng độ cũng cao.
Nói chung là thực chất của rượu Bầu Đá rất ngon.
Cho nên tôi đến đây để mua đem về trong cái công nghệ của tôi, sử dụng trong công nghệ của tôi.
Để chế biến và làm cho tăng thêm cái sự chất lượng bên kinh doanh của tôi.
Khi chưng cất, không được vội vàng, phải dùng lửa lưu diêu mới vắt cạn được tinh chất của đậu xanh.
Người nấu rượu lâu năm không cần nếm cũng có thể thẩm định được chất lượng của rượu bằng cách lắng nghe tiếng rơi của giọt rượu trong vại sành.
Lúc chưng cất và hương rượu thoáng qua, rượu bầu đá được coi là thứ rượu thiêng liêng của miền đất võ.
rượu bầu đá là thứ khá là đẹp
rượu bầu đá không thể thiếu trong mỗi dịp tế lễ
Vùng đất Bình Định không chỉ nổi danh.
Là vùng đất võ trời văn mà còn mang trong mình nhiều nét văn hóa ẩm thực vô cùng đặc sắc mà trong khuôn khổ chương trình không thể nào kể hết.
Nếu có dịp, bạn hãy ghé qua để có thể trực tiếp trải nghiệm và cảm nhận.
Xuân mới, kính chúc quý khán giả một năm mới an khang thịnh vượng và thật nhiều sức khỏe.